Hội chợ hàng Việt Nam Myanmar đã khai mạc mới đây tại thành phố Yangon, Myanmar.
Đây là một trong những sự kiện xúc tiến thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Được tổ chức thường niên tại Myanmar nhằm tăng cường hiệu quả xúc tiến thương mại và hỗ trợ doanh nghiệp.
Hội chợ do Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar và Bộ Thương mại Myanmar tổ chức.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đã dự và cắt băng khai mạc hội chợ.
Với sự tham dự của 64 doanh nghiệp Việt Nam trưng bày trên diện tích 2.700 m2.
Hội chợ mang tới Myanmar các sản phẩm đa dạng thuộc các nhóm ngành hàng.
Thực phẩm và đồ uống, máy móc và thiết bị, hàng tiêu dùng và dược phẩm.
Việc tổ chức hội chợ hàng Việt Nam tại Myanmar đã đóng góp tích cực vào việc xây dựng.
Và duy trì hình ảnh thương hiệu sản phẩm Việt trên thị trường này.
Đồng thời thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại và đầu tư song phương giữa hai nước.
Phát biểu khai mạc hội chợ.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải khẳng định.
Thương mại giữa Việt Nam và Myanmar đã đạt được những thành tựu đáng ghi nhận. Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tại Myanmar của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, hai bên đã ký tuyên bố chung nâng cấp quan hệ lên đối tác hợp tác toàn diện giữa hai nước, và Việt Nam hiện đang là đối tác thương mại đứng thứ 9 của Myanmar, là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ.
Tại Myanmar và trong khối ASEAN thì Việt Nam cũng là nhà đầu tư lớn thứ ba trong ASEAN sau Singapore và Thái Lan. Lãnh đạo cấp cao hai nước cũng đã đạt được mục tiêu sớm.
Đạt kim ngạch thương mại song phương 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới đang tiếp tục có những thay đổi khó đoán định.
Đặc biệt là những diễn biến chưa từng có như sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Chủ nghĩa đơn phương, chiến tranh thương mại Trung Mỹ.
Việc tăng cường liên kết và làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại.
Giữa các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Trong đó có quan hệ giữa Việt Nam và Myanmar có ý nghĩa quan trọng đối với cả hai nền kinh tế chúng ta.
Thông qua các kỳ hội chợ, hầu hết các doanh nghiệp đã thiết lập được mạng lưới phân phối.
Tiêu thụ sản phẩm tại thị trường Myanmar.
Tính đến nay đã có 125 doanh nghiệp đã mở văn phòng đại diện hoặc chi nhánh tại Myanmar.
Thưa quý vị, được tổ chức thường niên từ năm 2000.
Năm 2009, Hội chợ hàng Việt Nam tại Myanmar đã trở thành cầu nối hiệu quả.
Có tác dụng tích cực giúp doanh.
Nghiệp Việt Nam giới thiệu sản phẩm, quảng bá thương hiệu.
Mở rộng hệ thống phân phối hàng hóa, tìm hiểu chính sách kinh tế và môi trường đầu tư tại Myanmar.
Thông qua hội chợ, phần lớn các doanh nghiệp tham dự đều thiết lập được mạng lưới phân phối tại thị trường này.
Việc tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại như hội chợ hàng Việt Nam tại Myanmar.
Có ý nghĩa quan trọng không chỉ thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.
Mà còn góp phần xây dựng một khu vực thị trường chung rộng lớn hơn trong ASEAN.
Nhất là trong khi nền kinh tế thế giới đang tiếp tục có những thay đổi khó đoán.
Như sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ thương mại, chủ nghĩa đơn phương.